Mở đầu là một tin vui liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Vào lúc 11 giờ trưa ngày hôm nay, lô vaccine phòng COVID-19 đầu tiên có mặt tại Việt Nam.
Đây là vaccine của hãng dược phẩm nổi tiếng toàn cầu AstraZeneca phối hợp với Đại học Oxford, Vương quốc Anh.
Nghiên cứu và sản xuất, được đưa về Việt Nam theo hợp đồng giữa hệ thống tiêm chủng VNVC và tập đoàn AstraZeneca đã ký từ tháng 11 năm 2000.
Theo đó, hệ thống tiêm chủng VNVC đã đặt mua 30 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca trong năm 2021.
Số vaccine này được giao thành nhiều đợt.
Lô đầu tiên gồm 117.600 liều sẽ được đưa về hệ thống kho lạnh chuyên dụng của VNVC.
Là vaccine ngừa covid mười chín đầu tiên được phê duyệt nhập khẩu có điều kiện vào Việt Nam.
Lô vaccine đầu tiên về Việt Nam càng ý nghĩa hơn ở thời điểm đợt bùng phát dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp tại Hải Dương, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Với lô vaccine này thì Việt Nam trở thành một trong những nước đầu tiên trong khu vực châu Á tiếp cận với loại vaccine phòng COVID-19 uy tín hàng đầu thế giới.
Bắt đầu từ sáng nay, tỉnh Hải Dương tiến hành xét nghiệm COVID-19 diện rộng trên địa bàn toàn tỉnh để sàng lọc, kịp thời phát hiện những trường hợp nghi nhiễm.
Nhằm loại trừ yếu tố nguy cơ phát sinh dịch bệnh trong cộng đồng.
Để kịp thời hoàn thành việc lấy mẫu xét nghiệm diện rộng theo đúng kế hoạch, ngoài lực lượng của CDC Hải Dương và Trung tâm Y tế 12 huyện, thị xã, thành phố.
Trạm y tế của 235 xã, phường, thị trấn trong toàn tỉnh. Hải Dương trưng dụng thêm gần 1.000 sinh viên của trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Và trường Cao đẳng Dược Trung ương Hải Dương tham gia lấy mẫu xét nghiệm diện rộng.
Thành phố Hải Dương là địa phương tổ chức lấy mẫu đầu tiên, tiếp đến là huyện Kim Thành và lần lượt các địa phương khác để hoàn thành việc lấy mẫu xét nghiệm diện rộng trong cộng đồng trước ngày 1 tháng 3.
Cũng từ sáng ngày 24 tháng 2, toàn bộ những người tham gia sản xuất cũng như vận chuyển hàng hóa nông sản từ Hải Dương đi tiêu thụ ở các địa phương khác đã được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Để bảo đảm an toàn dịch bệnh đối với nông sản của Hải Dương.

Do anh Nguyễn Hữu Bách ở xã Việt Hồng, huyện Thanh Hà điều khiển, chở bốn hành khách.
Theo lái xe khai nhận thì đây là dịch vụ xe ghép 100 đang đón khách từ thành phố Hải Dương đi Hà Nội, bất chấp lệnh cấm kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách trong thời gian cách ly xã hội.
Cả năm người bị công an thành phố xử phạt số tiền 13 triệu 500 nghìn đồng.
Có hai trường hợp vi phạm mở cửa kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu trong thời gian cách ly xã hội bị xử phạt 45 triệu đồng.
Ngoài ra là các lỗi vi phạm chủ yếu.
Như ra ngoài đường trong trường hợp không cần thiết, không chấp hành giãn cách xã hội, không đeo khẩu trang, vứt khẩu trang không đúng nơi quy định, vi phạm trật tự đô thị.
Để phòng ngừa và ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo yêu cầu một số cơ sở kinh doanh trên địa bàn tạm dừng hoạt động như quán bar, karaoke, cà phê, quán ăn vỉa hè, quán game internet.
Tuy nhiên trên thực tế thì bất chấp lệnh cấm, nhiều hàng quán vẫn mở cửa đón khách, ghi nhận của phóng viên INTV.
Quán cà phê HPT, địa chỉ số 15 khu đô thị Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Phía trong, nhiều người vẫn tụ tập uống cà phê.
Sau khi lực lượng chức năng nhắc nhở và rời đi, hành động của nhân viên và chủ quán là đóng cửa lại như thế này.
Ngang nhiên hơn, trưa ngày 24 tháng 2, quán cà phê này còn bày bàn ghế ra phía ngoài để phục vụ khách ngồi.
Một số cửa hàng Highland Coffee không những hoạt động mà còn để khách ngồi tại chính cửa hàng.
Hình ảnh được ghi lại tại Highland Coffee ngã tư Lê Đức Thọ, Nguyễn Hoàng.
Tại một cửa hàng khác, dù đã có lệnh cấm hoạt động, thế nhưng tại đây vẫn tự ý đưa ra thông báo.
Cửa hàng phục vụ 15 khách hàng tại chỗ cùng một lúc.
chắc mình có được ngồi đây không em
Ngồi đây không em? Anh đi mấy người đấy? Hai người. Hai người thì anh lên gác, anh ngồi giãn cách giúp em nhé. Ở dưới tầng 1 không được ngồi đâu ạ.
từ phía tầng một không có ngồi đâu
tầng hai không được ngồi em
Tabu đã để cho khách ngồi đợi đồ mang đi rồi ạ.
Chủ của bạn mang về thôi.
thế còn tầng hai là
Ngồi giãn cách thì ngồi được ạ.
Cách mấy mét?
Anh ngồi trên cái bàn mà bọn em không dán giấy đấy ạ. Trưa ngày 22.
Tháng 2, tại quán AHA Coffee nằm sát khuôn viên bảo tàng dân tộc học.
thuộc địa bàn quận Cầu Giấy đông nghịt khách ngồi uống cà phê.
Ngày 23 tháng 2, cửa hàng đã đóng cửa dừng hoạt động.
Khu vui chơi giải trí Pool Arena trong ngõ 165 Cầu Giấy.
Dù không nằm trong danh mục bị cấm hoạt động.
Thế nhưng với việc tập trung đông người để chơi bia như thế này.
Thì nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là đáng báo động.
Có thời điểm, số người tập trung lên đến hàng trăm.
Chỉ đạo đã rõ, thế nhưng nhiều cơ sở hoạt động kinh doanh vẫn cố tình vi phạm.
Trước tình trạng trên, chính quyền các địa phương, các quận.
Cần mạnh tay hơn nữa trong công tác giám sát, quản lý.
Để xử lý nghiêm trước những hoạt động sai phạm.
Một thầy giáo đã bị kỷ luật cảnh cáo, đình chỉ giảng dạy trong thời gian 2 tuần.
Vì có hành vi tát một học sinh lớp 4 trong giờ học, sự việc xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk.
Lãnh đạo trường tiểu học Hoàng Hoa Thám, phường Thành Nhất.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định kỷ luật.
Hình thức khiển trách, cấm giảng dạy 2 tuần đối với một giáo viên dạy tiếng Anh.
Vì đã có hành vi đánh học sinh trong giờ học.
Sự việc đã được nhà trường báo cáo lên phòng giáo dục và đào tạo thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngoài việc đánh học sinh thì công an thành phố Buôn Ma Thuột cũng cho biết đang hoàn thiện hồ sơ.
Để xử lý giáo viên này do liên quan đến một vụ tai nạn giao thông.
Cụ thể vào tối ngày 2 tháng 2 trên đường Phan Bội Châu, phường Thành Nhất.
Người này điều khiển xe ô tô va chạm với một xe máy khác.
Nhận thông tin vụ tai nạn, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhanh chóng có mặt xử lý vụ việc.
Lúc này, người đàn ông này có biểu hiện say xỉn và liên tục có những lời nói không chuẩn mực.
Thách đánh nhau với lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng chức năng yêu cầu thổi nồng độ cồn thì ông này chống đối.
Thậm chí khi lực lượng chức năng nhắc nhở ông này đeo khẩu trang thì ông này còn tuyên bố không sợ Covid.
Vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.
Công an phường 5 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang 7 đối tượng.
Tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền tại quán cà phê số 80 đường Lương Định Của.
Khóm 4 phường 5 thành phố Sóc Trăng.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 23 tháng 2, qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng công an tiến hành bắt quả tang 7 đối tượng đang sát phạt nhau.
Dưới hình thức chơi bài tiến lên và sập sám ăn thua bằng tiền.
Tại quán cà phê có địa chỉ số 80 đường Lương Định Của do bà Lê Thị Nhí làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ ba bộ bài.
Số tiền trên 8 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Bắc, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Quang Minh, phường Hải Thanh, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Còn về tội cướp tài sản, công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Xuân Đông, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Thiệu Dương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Chu Thế Anh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu phố 8.
Phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, bị phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định.
Truy nã về tội cưỡng đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có.
Những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Bắc trong 2 ngày tới.
Chủ đạo sẽ là trạng thái ít mưa, sáng sớm trời nhiều mây.
Có sương mù và sương mù nhẹ, phần nào làm hạn chế tầm nhìn xa.
Với nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ sẽ ra động từ 17 cho đến 28 độ.
Sau đó từ đêm ngày 26 sẽ có một đợt không khí lạnh bổ sung.
Nhưng khối khí lạnh này có cường độ không mạnh và lệch về phía đông.
Nên sẽ không gây mưa nhiều mà chỉ giảm nhiệt từ 2 cho đến 3 độ.
Trời rét trong cả ngày.
Tương tự trong 2 ngày tới, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Phổ biến là ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác.
Với mức nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 27 cho đến 30 độ.
Sau đó từ đêm ngày 26, cũng do tác động của không khí lạnh tăng cường yếu.
Nên nhiệt độ tại đây sẽ giảm từ 2 cho đến 3 độ.
Như vậy thời tiết tạnh rào sẽ tạo nhiều thuận lợi.
Cho các hoạt động sản xuất của bà con miền Bắc.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn có những diễn biến phức tạp.
Do vậy người dân cần có các biện pháp khử khuẩn, đeo khẩu trang.
Để đảm bảo sức khỏe, hạn chế tiếp xúc cộng đồng nhiều nhất có thể.
Thời tiết các khu vực Trung Bộ trong giai đoạn 2 ngày tới.
Chủ đạo là trạng thái tạnh giáo, chỉ lác đác có mưa nhỏ vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Trời rét tập trung về đêm và sáng sớm.
Tại khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 25 đến 28 độ.
Sang đến ngày 27, cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ tại đây cũng sẽ giảm nhẹ.
Còn tại các tỉnh phía Nam miền Trung.
Thời tiết khá ổn định với chế độ ẩm nhiệt ít thay đổi trong 2 ngày tới.
Biên độ nhiệt ngày đêm tại khu vực này phổ biến là 27 cho đến 31 độ.
Sang khoảng ngày 27 tháng 2, khả năng nhiệt độ ban ngày tại Trung Bộ.
Cũng sẽ có thiên hướng giảm khoảng 1 cho đến 2 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên do chưa có hình thế nào tác động.
Nên thời tiết ở đây vẫn phổ biến là đêm không mưa và trời rét.
Sau đó vào ban ngày, khu vực còn nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ngày đêm sẽ giao động từ 16 cho đến 32 độ.
Tại Nam Bộ thời tiết nắng giáo, đêm không mưa bao trùm.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều vẫn ở khoảng 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Thời điểm cuối tháng 2, chuẩn bị bước sang tháng 3 như mọi năm.
Cũng là thời kỳ nhiệt độ có xu hướng tăng dần thêm ở phía.
Do vậy, để chuẩn bị cho những ngày nắng nóng sắp tới.
Bà con nên chủ động xây dựng các bể chữ nước.
Để có nguồn nước tưới tiêu dài hạn cho cây trồng.
Trong những tháng cao điểm mùa khô tới gần.